Liên quan đến vụ nứt lún bất thường và công tác xử lý các vết nứt xảy ra tại phường 2.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng. Hôm nay, lực lượng chức năng tiếp tục công tác khoan địa chất.
Cùng với việc đào khơi thông các cống thoát nước tại khu vực xảy ra sự cố.
Hiện công ty cấp thoát nước Lâm Đồng phối hợp với công trình đô thị thành phố Đà Lạt.
Đang tiến hành đào các cống thoát nước, nạo vét hố ga tại đoạn đường Nguyễn Văn Trỗi.
Việc đào các đường cống thoát nước cũ lên nhằm nạo vét tất cả rác thải.
Bùn đất khiến dòng chảy của nước bị tắc nghẽn.
Để tìm nguyên nhân chính thức của vụ sụt lún đất, nhanh chóng ổn định đời sống của người dân.
Trong khoảng một tuần qua, các cơ quan chức năng đã tiến hành khoan một mũi địa chất.
Tại số nhà 27 Nguyễn Văn Trỗi và lắp thiết bị quan trắc tự động để cảnh báo.
Giúp các cơ quan chức năng cảnh báo kịp thời khi xảy ra sự cố.
Tiến hành khóa tất cả các ống nước sinh hoạt đến khu vực này để khảo sát việc rò rỉ nước.
Hiện trong những ngày qua, trên địa bàn thành phố Đà Lạt có mưa kéo dài khoảng từ 2 đến 5 giờ mỗi ngày.
Trên 110 mm là yếu tố gây gia tăng lượng nước ngầm và dòng chảy ngầm trong đất.
Đến chiều ngày 3 tháng 5, tình trạng vết nứt cũ tại khu vực này vẫn tiếp tục gia tăng.
Trong dịp lễ vừa qua, thành phố Đà Lạt đã bố trí lực lượng cứu hộ công an trực 24 trên 24.
Thành phố Đà Lạt cũng đã đặt bảng cấm tất cả ô tô lưu thông trên đường Nguyễn Văn Trỗi.